tại thủ đô trong hai mươi bốn giờ qua địa bàn thành phố ghi nhận hai mươi một ba trăm chín mươi sáu ca covid mười chín
Tăng nguy cơ lây nhiễm, nhưng người dân không nên quá lo lắng, hãy luôn lắng nghe và thực hiện nghiêm túc những sự chỉ đạo về phòng chống dịch của Bộ Y tế và các ban ngành. Tại thủ đô, trong 24 giờ qua, địa bàn thành phố ghi nhận 21.396 ca COVID-19, trong đó nhiều quận huyện ghi nhận trên 1.000 ca một ngày như quận Nam Từ Liêm, huyện Mê Linh, huyện Thanh Trì.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 3 tháng 3 đến 18 h ngày 4 tháng 3, trên địa bàn thành phố ghi nhận 21.396 ca COVID-19.
Tăng 2.735 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó có 8 870 ca cộng đồng và 12 526 ca đã cách ly.
Đây là số mắc cao chưa từng thấy được ghi nhận trên địa bàn Hà Nội kể từ khi dịch COVID-19 xuất hiện.
Bệnh nhân phân bố tại 532 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Nam Từ Liêm 1.117, Mê Linh 1.046, Thanh Trì 1.023, Thanh Xuân 944, Quốc Oai 800.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày ba.
Số bệnh nhân đang điều trị là 663.312 ca, trong đó có 656.049 người theo dõi cách ly tại nhà, chiếm gần 99.
1 93 người cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố và của quận huyện thị xã.
5.810 người điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 của thành phố và 360 người điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đến nay, tổng số lượt bệnh nhân điều trị khỏi tại Hà Nội là 570.355 người.
Với tình trạng Hà Nội liên tiếp có số ca mắc mới lập đỉnh như hiện nay, Hà Nội luôn trong tình trạng căng mình chống dịch.
Hệ thống y tế cũng đã lên phương án chuẩn bị cho tình huống các ca mắc diễn biến nặng.
Mỗi người cũng cần nêu cao tinh thần chống dịch mỗi ngày để tránh trường hợp y tế quá tải, nhất là cơ sở y tế.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang có xu hướng gia tăng, đặc biệt là chủng Omicron đang chiếm ưu thế.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị người dân thực hiện nghiêm 5K, không tụ tập, không đến nơi đông người khi không cần thiết.
Tham gia tiêm vaccine đầy đủ và không lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Ngày 4 tháng 3, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ban hành văn bản khẩn chỉ đạo các sở ban ngành.
Ubnd các quận huyện và thành phố Thủ Đức tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, thời gian gần đây, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là chủng Omicron đang chiếm ưu thế.
Dự báo trong thời gian tới có thể xuất hiện thêm chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng, cơ sở sản xuất kinh doanh và trường học.
Các địa phương được giao phối hợp tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín thần tốc hơn nữa.
Đảm bảo bao phủ liều bổ sung, liều nhắc lại cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Và đủ liều cơ bản cho các đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức tiếp tục được giao chỉ đạo các đơn vị trực thuộc triển khai mạnh mẽ.
Toàn diện chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ, chăm sóc và điều trị người mắc COVID-19 thuộc nhóm nguy cơ.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, có phương án huy động, điều động, bổ sung nhân lực y tế.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch trong trường học và cơ sở sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, các địa phương tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch, các đơn vị tổ chức, chợ, siêu thị.
Sân bay, bến xe trên địa bàn và xử lý nghiêm các vi phạm về phòng chống dịch.
Sở Y tế được giao điều trị toàn diện, phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Đồng thời cung ứng và đảm bảo đủ thuốc, sinh phẩm xét nghiệm, vật tư, trang thiết bị, trang bị bảo hộ.
Đặc biệt là oxy y tế tại các cơ sở điều trị.
Sở Thông tin và Truyền thông được giao phối hợp với Sở Y tế tăng cường truyền thông nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng chống dịch của người dân, tự theo dõi sức khỏe.
Cụ thể, người dân thực hiện nghiêm 5K, đeo khẩu trang nơi công cộng khi tiếp xúc với người xung quanh.
Không tụ tập, không đến nơi đông người khi không cần thiết.
Tp hcm vận động người dân tham gia tiêm vaccine đầy đủ và không vì đã tiêm vaccine mà lơ là chủ quan trong phòng chống dịch.
Khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, ho sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Người dân báo ngay cho cơ quan y tế để được hỗ trợ tư vấn, theo dõi và xử lý kịp thời.
Cũng trong văn bản chỉ đạo phòng chống dịch vào tối 4 tháng 3 của tp hcm.
Sở Y tế cũng đưa ra hướng dẫn quy trình xử lý F0 tại cộng đồng.
Theo Sở Y tế tp hcm, trạm y tế phường xã thị trấn cấp xã chịu trách nhiệm tiếp nhận danh sách người f.
Trên địa bàn từ nhiều nguồn khác nhau.
Trong trường hợp chưa đủ chứng cứ để xác định là F, trạm y tế cấp xã, trạm y tế lưu động.
Thực hiện lại xét nghiệm cho người bệnh bằng test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Sau khi xét nghiệm, trạm y tế đánh giá tình hình sức khỏe của f.
Nếu F có dấu hiệu suy hô hấp, thở nhanh hoặc thở khó hoặc SPO2 dưới 96.
Thì gọi tổ phản ứng nhanh để được hỗ trợ xử lý cấp cứu và chuyển người bệnh đến bệnh viện gần nhất.
Nếu f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ thì cho cách ly điều trị tại nhà.
Nếu đủ điều kiện và cấp phát thuốc điều trị covid mười chín theo hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Cho người f do Sở Y tế tp hcm ban hành và phác đồ điều trị.
Của Bộ Y tế.
Trong trường hợp F không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ nhưng không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì chuyển đến cơ sở thu dung điều trị covid mười chín, cơ sở cách ly của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Cơ sở cách ly có thu phí, cơ sở cách ly tập trung của địa phương.
Tùy theo tình trạng, mức độ bệnh và nguyện vọng của F hay gia đình.
Sau đó trạm y tế điều tra dịch tễ tiền sử tiêm vaccine phòng covid mười chín của tất cả người sống cùng nhà.
Lập danh sách người thuộc nhóm nguy cơ, người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai.
Người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín và xác định F1 trong cùng hộ gia đình.
Và xét nghiệm nhanh kháng nguyên cho tất cả các thành viên sống cùng nhà với F.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính được xác định là F và chăm sóc quản lý như trên.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính, F1 thực hiện cách ly y tế tại nhà theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh trong vòng 3 tháng sẽ cách ly y tế 5 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo.
Đối với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín sẽ cách ly y tế 7 ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe trong 3 ngày tiếp theo.
Nếu thành viên trong hộ gia đình không phải là F1 thì hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe trong vòng 10 ngày.
Tổ chức tiêm chủng ngay cho đối tượng chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Phòng ngừa covid mười chín theo lứa tuổi, đặc biệt cần theo dõi sát những người thuộc nhóm nguy cơ.
Từ những hướng dẫn trên của Sở Y tế tp hcm, hy vọng mỗi người dân sẽ nắm bắt, hiểu đúng và chấp hành.
Tránh việc không khai báo y tế hoặc khai báo không trung thực để tình trạng dịch lan rộng trên địa bàn.
Tình hình dịch đang căng thẳng tại một số quận huyện tại tp hcm.
Bên cạnh những cá nhân tổ chức chấp hành nghiêm túc phòng chống dịch.
Thì đâu đó vẫn còn những kẽ hở từ một vài cá nhân, tổ chức không tuân thủ những biện pháp an toàn.
Trong phòng chống dịch.
Điển hình như mới đây, mặc dù địa phương đã có văn bản yêu cầu dừng hoạt động đối với các loại hình karaoke.
Quán bar, vũ trường ở vùng cam, nhưng hai quán karaoke trên đường Sư Vạn Hạnh vẫn tổ chức cho khách hát hò.
Tối ngày 4 tháng 3, tổ kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân phường 12, quận 10, tp Hcm đã tổ chức kiểm tra hoạt động.
Của các cơ sở kinh doanh karaoke, bar, vũ trường trên địa bàn theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp hcm và quận 10.
Trong đó tập trung vào các loại hình phải dừng hoạt động khi dịch covid mười chín.
Ở cấp độ 3 vùng cam. Đường Sư Vạn Hạnh, đoạn thuộc địa bàn phường 12 có nhiều cơ sở kinh doanh karaoke.
Lúc 19 h 50 phút, khi kiểm tra quán karaoke MM, tổ kiểm tra ghi nhận 4 khách đang hát tại một phòng ở lầu 7.
Nhiều người tỏ ra bất ngờ. Một quán karaoke khác trên tuyến đường này cũng vô tư hoạt động bất chấp lệnh cấm của thành phố.
Khi có tới 7 phòng với hàng chục khách đang ca hát vui vẻ.
Lực lượng chức năng phường 12 đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai cơ sở trên.
Vì không tuân thủ quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tp hcm tại quyết định 3900 ngày 16 tháng 11 năm 2021.
Về các biện pháp thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch covid mười chín.
Phường 12 có hơn 10 cơ sở kinh doanh karaoke, một vũ trường trong trung tâm văn hóa Hòa Bình buộc phải dừng hoạt động.
Các quán bia club được vận động tạm dừng hoạt động cho đến khi cấp độ dịch được cải thiện.
Phường cũng đã gửi văn bản xuống để tổ COVID-19 cộng đồng giám sát, báo cáo phường xử lý các trường hợp vi phạm.
Các cơ sở vi phạm quyết định 3900 của Ubnd tp Hcm sẽ bị lập biên bản xử phạt hành chính.
Đối với cá nhân là 15 triệu đồng và đối với tổ chức là 30 triệu đồng.
Chúng tôi sẽ kiểm tra tới nơi, chặt chẽ, đảm bảo tuyệt đối việc phòng chống dịch COVID-19, ông Phong khẳng định.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, trong tuần qua, thành phố có 13 phường xã tăng cấp độ dịch COVID-19 lên cấp độ 3 vùng cam.
Gồm có phường 5 quận 5, 4 phường 5, 7, 11 và 12 quận 10, phường 11.
Quận 11, xã Vĩnh Lộc A, Vĩnh Lộc B huyện Bình Chánh, xã Bà Điểm huyện Hóc Môn, 4 phường An Lợi Đông, An Phú, Tam Phú, Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Để tránh tình trạng các ca mắc tăng mạnh mẽ, thành phố yêu cầu các cơ sở kinh doanh kể trên chấp hành nghiêm túc các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Nếu không sẽ bị xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Còn tại địa bàn tỉnh Bắc Giang, khi các ca mắc tăng cao và trạm y tế một xã không có kit test COVID-19.
Thì xuất hiện tình trạng người dân phải mua của những người bán hàng rong rồi tự xét nghiệm, cung cấp kết quả cho nhân viên y tế.
Việc mua kit test trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ như thế này có thể đưa ra kết quả không chính xác.
Mời quý vị theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Những ngày gần đây, các trạm y tế xã Quang Châu, Tăng Tiến, thị trấn Nính, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Mỗi ngày tiếp nhận từ 400 đến 500 lượt công nhân, người lao động đến xét nghiệm covid mười chín.
Do lượng người đến xét nghiệm đông nên tình trạng khan hiếm kit test COVID-19 xảy ra tại một số trạm y tế xã của huyện Việt Yên.
Trước sự khan hiếm của kit test COVID-19, một số trạm y tế xuất hiện tình trạng người dân bán kit test.
Tình trạng mua bán kit test COVID-19 tràn lan diễn ra công khai ngay ngoài trạm y tế.
Khi người dân có nhu cầu cần xét nghiệm luôn xuất hiện các đối tượng trèo kéo người dân mua kit test nhanh covid mười chín.
Mỗi bộ kit test nhanh COVID-19 được bán với giá 80.000 đồng.
Một quầy bán kit test tự phát không được cấp phép của cơ quan chức năng.
Người dân đến trạm y tế xã Quang Châu xét nghiệm đều bị trèo kéo gạ mua kit test nhanh covid mười chín.
Nhưng không ai đảm bảo kit test được bán có đúng chất lượng, nguồn gốc hay không.
Có ít nhất 3 người phụ nữ bán kit test ngay trước cửa trạm y tế xã Quang Châu với hình thức giống bán hàng rong.
Sau khi người dân mua kit test COVID-19 xong thì vào trạm y tế xã Quang Châu tự test mà không hề có sự giám sát hướng dẫn của nhân viên y tế.
Việc mua kit test trôi nổi không rõ xuất xứ có thể đưa ra kết quả không chính xác.
Sau khi test COVID-19 có kết quả, người dân được trạm y tế xã Quang Châu cấp một phiếu xác nhận đã đóng dấu.
Ký tên sẵn, họ tự điền thông tin cá nhân vào phiếu đó.
Người dân tự điền thông tin cá nhân vào phiếu xác nhận, không có sự giám sát của cơ quan chức năng.
Bà Nguyễn Thị Phương, trạm trưởng trạm y tế xã Quang Châu, huyện Việt Yên xác nhận là mấy ngày qua.
Ở cổng trạm xuất hiện vài người phụ nữ có bán kit test nhanh COVID-19. Chúng tôi cũng báo cáo sang Ủy ban nhân dân.
Xã và yêu cầu những người này không được bán vì chưa rõ những kit test này có đảm bảo chất lượng, nguồn gốc rõ ràng, bà Phương nói.
Sau khi nắm bắt được thông tin, phòng y tế huyện Việt Yên và các cơ quan chức năng đã xuống kiểm tra.
Và làm việc với hai phụ nữ đang có hành vi bán kit test nhanh covid mười chín.
Tại cơ quan chức năng, hai phụ nữ trên thừa nhận đã có hành vi bán kit test nhanh COVID-19 để kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ số lượng kit test của hai người phụ nữ trên.
Và bàn giao cho Ủy ban nhân dân xã Quang Châu xử lý theo quy định.
Tình huống trên là lời cảnh báo cho một số bộ phận mua kit test tràn lan không rõ nguồn gốc.
Nguy cơ mua phải hàng giả gây tốn kém tiền bạc.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hải Dương, có tình trạng F0 chen nhau chờ xin giấy xác nhận của y tế phường, xã.
Để gửi về công ty nơi họ làm việc.
Ngoài công nhân, nhiều người dân sau khi bị F cũng vội vàng ra cơ sở y tế để khai báo do tâm lý sợ bị phạt.
Tại trạm y tế phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương nhiều ngày qua, cả trăm F0 chen chúc trong một khoảng sân hẹp.
Không có một biện pháp giãn cách nào có thể thực hiện được.
Hàng trăm công nhân là F đã phải chen chân nhau ở trạm y tế để xin giấy nghỉ làm, lấy điều kiện hưởng bảo hiểm xã hội.
Một công nhân đang là F cho biết: tôi đã test cho kết quả nhanh dương tính tại công ty.
Tôi được hướng dẫn về phường để được test lại, nếu dương tính lần hai thì sẽ được phường ra quyết định cách ly.
Quy định này sẽ được chuyển về công ty để xác nhận lý do nghỉ.
Nếu chúng tôi không nộp được quyết định cách ly này ngay trong hôm sau thì công ty sẽ tính ngày nghỉ không lý do.
Như vậy không chỉ ảnh hưởng đến việc hưởng bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội mà còn ảnh hưởng đến việc đánh giá chuyên cần và lương thưởng cả năm của chúng tôi.
Một công nhân khác thuộc công ty S cho hay, trước đó tôi bị dương tính phải cách ly 10 ngày.
Hôm 2 tháng 3 kiểm tra ở nhà đã âm tính nên tôi ra đây để xin giấy khỏi bệnh làm thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tứ Minh lý giải do tình trạng công nhân trong các công ty.
Tại khu công nghiệp Đại An nhiễm covid mười chín tăng mạnh nên F tới trạm y tế chờ làm thủ tục khai báo tăng quá nhanh.
Nguyên nhân là các công ty thực hiện test COVID-19 cho toàn bộ công nhân, hầu hết công nhân được test đều dương tính.
Sau đó họ đã nghỉ làm, ra phường khai báo, làm thủ tục nghỉ việc dẫn đến quá tải.
Trước thực trạng trên, ngày 3 tháng 3, UBND tỉnh Hải Dương đã ra văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Như Sở Y tế, khu công nghiệp, bảo hiểm xã hội tỉnh và các chính quyền các cấp phối hợp để hỗ trợ f.
Trong việc làm thủ tục xin nghỉ điều trị.
Văn bản nêu rõ cần giải pháp đồng bộ trên toàn tỉnh để tránh tình trạng F tập trung đông.
Gây lây lan bệnh tật, quá tải y tế cấp cơ sở và đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Theo đó, các F sẽ không phải đến cơ sở y tế để xin xác nhận mà giấy này sẽ được cấp tại nhà.
Tại nơi cư trú đúng thời hạn.
Lãnh đạo các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương chỉ đạo ubnd cấp xã.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín cấp xã, phường phối hợp với các trạm y tế cơ sở.
Để cấp giấy chứng nhận nghỉ việc, kết thúc điều trị để người lao động hưởng bảo hiểm xã hội.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Ban quản lý các khu công nghiệp.
Lập danh sách người lao động mắc covid mười chín điều trị tại nơi cư trú.
Sau khi có danh sách, các cơ quan gửi về đơn vị y tế để được xác nhận và hẹn ngày trả kết quả theo quy định.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương kỳ vọng đây là giải pháp hiệu quả để giãn cách.
Đảm bảo không còn tình trạng quá tải tại hệ thống y tế cơ sở.
Thưa quý vị, nghiên cứu tại Bệnh viện Bạch Mai cho thấy 25% bệnh nhân sau khi khỏi COVID-19 giảm hoạt động thể lực.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính lồng ngực có tổn thương bất thường.
Những tổn thương hay gặp là hình kính mờ, xơ hóa phổi, viêm phổi tổ chức, dày các vách liên tiếu thủy, khí phế thủng.
Để dự phòng di chứng này, bác sĩ của bệnh viện đã đưa ra những khuyến cáo.
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Phó giáo sư tiến sĩ Phan Thu Phương, giám đốc Trung tâm Hô hấp Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Hội chứng COVID-19 kéo dài hay hội chứng hậu COVID-19 biểu hiện đa dạng và có thể gặp ở nhiều cơ quan.
Trong đó các biểu hiện về hô hấp là phổ biến như ho khan, hụt hơi, khó thở dai dẳng kéo dài trong vòng 3 tháng sau khỏi COVID-19.
Ngoài ra người bệnh có thể có biểu hiện về tiêu hóa gồm buồn nôn, nôn, đau thượng vị, rối loạn tiêu hóa.
Mệt mỏi kéo dài, rối loạn giấc ngủ, mất ngủ, lo lắng, giảm tập trung, rối loạn cảm xúc hay đau đầu, chóng mặt.
Mất vị giác, mất khứu giác, giảm trí nhớ, sương mù não.
Các nhóm triệu chứng bất thường cần được bác sĩ khám và đánh giá về mức độ.
Đồng thời cần loại trừ nguyên nhân gây bệnh khác trước khi kết luận di chứng COVID.
Hiện chưa có những nguyên nhân và thống kê đầy đủ tỷ lệ mắc di chứng covid trên cả nước.
Để dự phòng di chứng COVID-19, bác sĩ khuyến cáo cần tiêm vaccine phòng bệnh.
Nếu không may là F, người bệnh tuân thủ khai báo y tế tại địa phương để được quản lý và phân tầng với các mức độ.
Từ không triệu chứng đến mức độ nhẹ, trung bình và nặng.
Theo dõi sức khỏe, nếu phát hiện bất cứ một trong các dấu hiệu sau, liên hệ y tế như khó thở, thở hụt hơi.
Hoặc ở trẻ em có dấu hiệu thở bất thường, thở rên, rút lõm lồng ngực, phập phồng cánh mũi, khò khè, thở rít.
Nhịp thở ở người lớn lớn hơn hoặc bằng 20 lần một phút, SPO2 nhỏ hơn hoặc bằng 96.
Mạch nhanh trên 120 nhịp một phút hoặc nhỏ hơn 50 nhịp một phút, huyết áp thấp, huyết áp tối đa nhỏ hơn 90 mm thủy ngân.
Huyết áp tối thiểu nhỏ hơn 60 mm thủy ngân nếu có thể đo, đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực.
Đau tăng khi hít sâu, thay đổi ý thức, lú lẫn, ngủ rũ, lơ mơ, rất mệt, mệt lả.
Khi có bất kỳ bất thường nào về sức khỏe sau COVID-19, người bệnh nên đến viện khám và điều trị sớm.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình đại dịch COVID-19 ở nước ta vẫn còn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Trước thực trạng như vậy, chúng ta nên bình tĩnh chống lại dịch.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.